Mới đây tại thành phố Cao Bằng, lãnh đạo tỉnh Cao Bằng và đoàn đại biểu Ủy ban Thường vụ.
Đại hội đại biểu nhân dân thành phố Bách Sắc, khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Đã hội đàm đánh giá kết quả đạt được sau một năm ký kết thỏa thuận giao lưu hữu nghị.
Trao đổi về đề xuất và thống nhất các nội dung thúc đẩy giao lưu hợp tác trong thời gian tới.
Tại hội đàm đánh giá kết quả đạt được sau một năm thực hiện ký kết giữa tỉnh Cao Bằng.
Và đoàn đại biểu Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân thành phố Bách Sắc.
Khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc. Hai bên đã thảo luận về kết quả đạt được trên.
Các lĩnh vực hợp tác và thống nhất, quyết tâm cùng nhau thực hiện tốt các nội dung.
Thúc đẩy hợp tác triển khai hiệu quả cao các cặp cửa khẩu quốc tế, đẩy mạnh hoạt động xúc tiến.
Thương mại, xuất nhập khẩu, du lịch, nông nghiệp, giáo dục, đào tạo cán bộ, triển khai thỏa thuận.
Quản lý lao động qua biên giới, đáp ứng nhu cầu lao động và sử dụng lao động của cá nhân và doanh.
Nghiệp hai bên. Thời gian tới, tỉnh Cao Bằng và thành phố Bách Sắc, khu tự trị dân tộc Choang.
Quảng Tây Trung Quốc sẽ tiếp tục tận dụng tốt hợp tác, đoàn kết, ủng hộ lẫn nhau.
Có phần đưa quan hệ hợp tác, hữu nghị giữa hai địa phương, hai nước ngày càng phát triển.